châu lo ngại thế bế tắc chính trị tại đức
châu lo ngại thế bế tắc chính trị tại đức
Qua thảo luận, nhiều đại biểu tán thành việc xây dựng dự án luật này.
Tuy nhiên, theo đại biểu Trương Trọng Nghĩa, cần xác định rõ nguyên tắc chi phối toàn bộ quá trình thành lập, điều hành tại các đặc khu.
Trong đó nguyên tắc đầu tiên là phải tăng cường nội lực Việt Nam, tăng cường bảo vệ an ninh quốc gia, chủ quyền dân tộc, bảo vệ truyền thống và bản sắc văn hóa Việt Nam.

Về cơ chế chính sách dành cho đặc khu, nhiều đại biểu cho rằng cần nghiên cứu kỹ về thời hạn cho thuê đất lên đến 99 năm và chính sách ưu đãi thuế cho các doanh nghiệp.

Nhân, tôi đồng ý miễn thuế đến 2030.
Nhưng sau đó phải thực hiện theo.
Quy định hiện hành không thể tiếp tục giảm 50% cho những năm tiếp theo. Như vậy ngân sách sẽ thất.
Thu và không công bằng với những khu vực khác. Đề nghị ban soạn thảo nghiên cứu lại, không thể.
Miễn thuế tiền thuê đất, thuê mặt nước cả tuổi đời dự án. Ví dụ như trong dự án là 70 năm, 90 năm.
Quy định tại khoản 3 điều 3 như vậy không khác gì chúng ta cho không đất đai cho những người thuê đất.
Về tổ chức chính quyền địa phương, đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt, nhiều đại biểu cho rằng.
Không tổ chức hội đồng nhân dân và ủy ban nhân dân mà thực hiện thiết chế trưởng đơn vị do.
Thủ tướng Chính phủ bổ nhiệm được phân quyền, phân cấp mạnh, có thẩm quyền quyết định và tổ.
Chức thực hiện toàn bộ các hoạt động hành chính kinh tế xã hội trên địa bàn đơn vị hành chính kinh tế đặc.
Biệt. Sáng nay, Thành ủy Hà Nội đã tổ chức hội nghị tổng kết nghị quyết Trung ương 3 khóa 8 về chiến.
Lược cán bộ thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước. Tham dự và chỉ đạo hội nghị có.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Theo báo cáo, từ năm 2009 đến nay, Hà Nội đã luân chuyển kiện toàn hàng trăm lượt cán bộ.
Tạo dư luận tốt trong đội ngũ cán bộ, đảng viên và nhân dân, được Trung ương đánh giá cao. Tuy nhiên.
Tính tiên phong, gương mẫu, ý thức, trách nhiệm phục vụ nhân dân của một bộ phận cán bộ.
Trong đó có cả cán bộ lãnh đạo quản lý chưa cao, suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức của một bộ phận đảng viên chậm được khắc phục. Bên cạnh đó, cơ cấu đội ngũ cán bộ ở.
Địa phương đơn vị còn chưa hợp lý, đồng bộ, còn tình trạng vừa thừa vừa thiếu.
Theo ý kiến của đại diện quận huyện, nên nhất thể hóa chức danh bí thư và chủ tịch tại cấp phường.
Quyết liệt sáng tạo trong sắp xếp tổ chức bộ máy tinh gọn hiệu quả.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, đồng chí Phạm Minh Chính, trưởng ban Tổ chức Trung ương nhấn.
Mạnh, Thành ủy Hà Nội đã quán triệt sâu sắc quan điểm, nghị quyết của Đảng về chiến lược cán bộ.
Đặc biệt đã vận dụng sáng tạo các nghị quyết, kết luận của Trung ương trong giai đoạn đặc thù.
Hợp nhất giữa Hà Nội và Hà Tây.
Mặc dù bố trí rất nhiều cán bộ, thay đổi nhiều cán bộ rồi thậm chí là dàn xếp hai cái.
Một thành phố và một tỉnh như vậy nhưng mà không có cái khiếu kiện nhiều.
Cũng có cái khiếu kiện liên quan đến công tác bố trí cán bộ.
Phải nói đây là một cái bài học rất lớn, có sự tổ chức lãnh đạo chỉ đạo của Đảng bộ.
Nhưng mà tôi đánh giá rất cao cái sự hy sinh của cán bộ. Báo cáo với các đồng chí, họ đang làm chủ tịch.
Xuống làm phó chủ tịch, đang làm giám đốc xuống làm phó giám đốc, hay là đang làm trưởng phòng.
Xuống làm phó trưởng phòng hay là đáng lý là mình đang được chuẩn bị đề bạt.
Mà vì là sáp nhập cho nên là nó phải kéo dài lại.
Đây là cái sự hy sinh.
Mà nếu không vì cái lợi ích chung thì tôi nghĩ là không làm được.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải khẳng định.
Hà Nội sẽ phát huy những kinh nghiệm, khắc phục những yếu kém.
Nhất là những yếu kém đã được chỉ ra sau hội nghị để tiếp tục đổi mới mạnh mẽ.
Đổi mới và thực hiện đồng bộ có hiệu quả các khâu của công tác cán bộ.
Thì cái việc này có lẽ là các đồng chí cũng tâm đắc nhất, nếu chúng ta không làm tốt.
Các cái khâu của công tác cán bộ vừa đúng quy trình.
Vừa dân chủ nhưng mà thực sự là tìm ra được những cán bộ có đức, có tài, có tâm, có tầm.
Nếu mà anh làm gì thì làm, làm tốt gì thì làm, nhưng mà không có cái kết quả thực sự là có hiệu quả cho xã hội.
Cho tổ chức Đảng thì tất cả những cái tiêu chí đưa ra mình đều không có ý nghĩa.
Công tác cán bộ rất nhiều tiêu chuẩn tiêu chí đánh giá.
Nhưng mà cuối cùng chúng ta phải đi vào được thực chất những cái việc mà các cái tổ chức cũng như là cá nhân đó đã làm được.
Nhân dịp này, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã trao tặng bằng khen cho các tập thể có thành tích trong thực hiện nghị quyết Trung ương 3 khóa 8.
Về chiến lược cán bộ thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Biên tập Tạp chí Cộng sản phối hợp với Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam và Bộ Công an.
Đã đồng tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia với chủ đề Xây dựng Đảng về đạo đức, những vấn đề lý luận và thực tiễn.
Hội thảo được tổ chức nhằm góp phần thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Trong đó xây dựng Đảng về đạo đức là một tất yếu, một nhu cầu phát triển của Đảng.
Nhiệm vụ vừa cấp bách, vừa lâu dài, gắn chặt với công tác xây dựng Đảng về chính trị, tư tưởng, tổ chức.
Trực tiếp đẩy mạnh triển khai hiệu quả nghị quyết Hội nghị Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Xây dựng Đảng về đạo đức là sự bổ sung hết sức cần thiết trong việc đổi mới tư duy, nhận thức về công tác xây dựng Đảng hiện nay.
Ban tổ chức đã nhận được gần 130 bài tham luận.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung trao đổi thảo luận, phân tích, cụ thể hóa các nội dung xây dựng Đảng về đạo đức trong các tổ chức, cơ quan, đơn vị, đặc biệt.
Là xây dựng hệ thống chuẩn mực về đạo đức của Đảng và đảng viên, đồng thời đề xuất những mô hình kinh nghiệm tốt trong công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Gắn thực hiện công tác xây dựng Đảng về đạo đức với việc thực hiện chỉ thị số 05 CTTV ngày 15 tháng 5 năm 2016 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh trong toàn Đảng, toàn quân và toàn dân ta hiện nay.
Thưa quý vị.
Bộ Công Thương đã cắt giảm 675 điều kiện kinh doanh do Bộ quản lý. Đây là bước đột phá, thể hiện sự quyết tâm chuyển từ tiền kiểm sang hậu kiểm của Bộ.
Nội dung này đã được Thứ trưởng Bộ Công Thương Trần Quốc Khánh chia sẻ tại tọa đàm cắt giảm điều kiện kinh doanh tại Bộ Công Thương, tạo thuận lợi cho doanh nghiệp, được tổ chức vào sáng nay.
Để làm được công việc này, Bộ đã thành lập tổ rà soát, gấp rút hệ thống hóa, rà soát từng điều kiện kinh doanh, sau đó đề xuất thảo luận.
Và báo cáo Bộ trưởng. Việc đề xuất cắt giảm 675 điều kiện kinh doanh thể hiện tư duy chuyển từ tiền kiểm sang hậu kiểm của Bộ Công Thương.
Theo đó, Bộ Công Thương sẽ chỉ ban hành hệ thống tiêu chuẩn, người dân doanh nghiệp sẽ căn cứ vào những tiêu chuẩn này để thực hiện. Cơ quan quản lý nhà nước sẽ tiến hành kiểm tra đột xuất.
Cách làm này cũng giảm được chi phí tuân thủ quy định xuống mức thấp nhất có thể.
Từ giờ trở đi là khi xây dựng các hệ thống điều kiện kinh doanh thì cố gắng là chuyển từ tiền kiểm sang hậu kiểm.
Cái thứ hai nữa là trong quá trình xây dựng điều kiện kinh doanh như vậy thì phải lưu ý đến các cam kết quốc tế của Việt Nam.
Bởi vì cam kết quốc tế của Việt Nam cho phép Việt Nam có một cái sự phân biệt giữa các nhà đầu tư nước ngoài và nhà đầu tư trong nước.
Điều kiện kinh doanh đối với đầu tư nước ngoài có thể khác với điều kiện kinh doanh đối với các nhà đầu tư trong nước.
Nguyên tắc thứ ba là nếu như vẫn tiếp tục duy trì cái điều kiện kinh doanh thì điều kiện kinh doanh đó phải đáp ứng được đầy đủ các tiêu chí.

tính khả thi cũng như là điều kiện về nguồn lực của cơ quan quản lý nhà nước cấp cấp
Tức là không phiêu lưu mà cũng không cắt giảm để mà lấy tiếng.
Phải chú ý đến cái khả năng thực thi cũng như là tính khả thi của việc cắt giảm các điều kiện kinh doanh đó.
Và cuối cùng là việc cắt giảm điều kiện kinh doanh thì phải gắn với cải cách thủ tục hành chính.
Chứ không phải cắt giảm điều kiện kinh doanh.
Nhưng với những điều kiện còn lại thì thủ tục lại quá phức tạp.
Dẫn đến câu chuyện là nó vô hiệu hóa cái lợi ích của việc cắt giảm điều kiện kinh doanh.
Tại buổi tọa đàm, ông Nguyễn Đình Cung, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương.
Đã đánh giá cao và mong muốn sẽ cắt giảm hơn nữa.
Chúng tôi đánh giá rất cao cái nỗ lực của Bộ Công Thương trong nhiệm kỳ này.
Tôi nói trong nhiệm kỳ này, trong việc là đơn giản hóa các thủ tục hành chính và cắt giảm cái điều kiện kinh doanh.
Có rất nhiều những cái vướng mắc ở trong ngành công thương.
Mà nhiều năm trước không giải quyết được thì năm nay nhiệm kỳ này đã giải quyết một cách rất nhanh chóng.
Chúng tôi cũng kỳ vọng nó nhiều hơn nữa, đặc biệt là những cái điều kiện mà nó làm giảm.
Làm gia tăng cái chi phí gia nhập thị trường và nó làm giảm số lượng tiềm năng của doanh nghiệp kinh doanh ở trong ngành đó.
Khi mà giảm số lượng tiềm năng thì nó hạn chế cái mức độ cạnh tranh.
Mà trong kinh tế thị trường thì cái cạnh tranh là cái quyết định mà chúng tôi thì rất kỳ vọng.
Tức là muốn thúc đẩy cái cạnh tranh nhiều hơn trong nền kinh tế Việt Nam.
Thứ trưởng Trần Quốc Khánh khẳng định, Bộ Công Thương sẽ liên tục rà soát, nâng cao chất lượng điều kiện kinh doanh.
Để khi các quy định đã được ban hành, các đơn vị trực thuộc bộ sẽ thực hiện và khó tái mọc trở lại điều kiện kinh doanh.
Đồng thời tăng cường công tác hậu kiểm đột xuất.
Nếu doanh nghiệp sai phạm, buộc phải tự khắc phục hoặc tạm dừng hoạt động.
Điều này vừa đảm bảo sự tối ưu của cơ quan quản lý nhà nước cũng như giảm chi phí tuân thủ ở mức thấp nhất.
Thưa quý vị, tại Quảng Bình, trong 3 ngày qua đã có mưa to, biển động rất mạnh.
Khiến nhiều tàu cá của ngư dân hoạt động trên biển gặp sự cố.
Sáng nay, lực lượng cứu nạn hàng hải thuộc Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Đã cứu hộ lai dắt vào bờ một tàu cá cùng 9 thuyền viên gặp nạn.
Trên biển 2 ngày trước đó.
Hiện vẫn còn hai tàu cá của ngư dân Quảng Bình gặp nạn đang được lực lượng chức năng tìm cách ứng cứu.
Trước đó đêm ngày 20 tháng 11, tàu cá QB 92836 TS của ông Nguyễn Niềm ở huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình bị hỏng máy.
Gió to sóng lớn nên tàu cá bị thả trôi tự do trên biển. Vì gió mày gió lớn quá thì bình lái đánh.
Sau hơn 15 giờ tìm kiếm, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam sử dụng tàu cứu nạn chuyên dụng SAR 411.
Đã tiếp cận tàu cá của ông Niềm cùng 9 thuyền viên lai dắt vào cảng Hòn La, tỉnh Quảng Bình an toàn.

Đến 1 mét. Vì vậy các hộ dân trong vùng bị ngập, đặc biệt là các hộ nuôi trồng thủy sản.
Cần tiếp tục theo dõi tình hình thời tiết, có biện pháp gia cố hồ nuôi để tránh những thiệt hại.
Đáng tiếc tiếp tục xảy ra. Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh Phú Yên vừa đề xuất Ủy ban.
Nhân dân tỉnh Phú Yên kiến nghị chính phủ có cơ chế đặc thù cho người dân bị thiệt hại nặng.
Trong cơn bão số 12 vừa qua. Bão số 12 đã gây tổng thiệt hại kinh tế cho tỉnh Phú Yên hơn
Tỷ đồng, chủ yếu là trên diện tích cây tiêu, cao su, rừng trồng và thủy sản với gần 2.500 tỷ đồng.
Trong đó riêng ngành thủy sản hơn 397 tỷ đồng. Nhiều người mất trắng hàng trăm, thậm chí hàng tỷ.
Đồng không còn khả năng trả nợ ngân hàng và tái đầu tư sản xuất. Riêng đối với nuôi trồng thủy sản.
Những vùng nuôi không được Ủy ban nhân dân tỉnh quy hoạch thì rất khó xác định chính xác thiệt hại.
Đặc biệt, chính sách cho vay đối với những hộ nuôi trồng thủy sản sau năm 2005 mà không cho vay lại.
Thì người dân không có khả năng trả nợ. Chính vì vậy, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh Phú Yên.
Vừa đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên kiến nghị chính phủ có cơ chế đặc thù cho người dân.
Bị thiệt hại nặng trong bão số 12 vừa qua để sớm khôi phục sản xuất, ổn định đời sống.
Quyết liệt trong công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại trên biển.
Thưa quý vị, Sapa là địa phương thường xuyên phải hứng chịu các đợt rét đậm rét hại.
Gây thiệt hại lớn về tài sản của người dân, đặc biệt là gia súc.
Do đó, ngay từ đầu mùa đông, chính quyền huyện Sapa đã cùng với người dân thực hiện nhiều biện pháp.
Phòng chống rét sớm cho đàn gia súc trên địa bàn.
để bảo đảm an toàn cho đàn gia súc trên địa bàn
Trâu bốn con của gia đình, ngay từ đầu vụ đông.
Ông Châu A Sình đã mang trâu về nuôi tại chuồng gần nhà, không còn thả rông trên đồi nữa.
Cùng với sự hướng dẫn của cán bộ chuyên môn, ông Sình đã tiến hành che chắn kín chuồng trại.
Và dự trữ thức ăn cho đàn trâu trong cả mùa đông. Mùa đông thì chuẩn bị che chắn, chuẩn chuồng trại này, và chuẩn bị rơm khô này, và chuẩn bị có cỏ vai để ủ chua này, để cho con trâu được ăn trong dự trữ trong từ bây giờ cho đến tháng 2.
Bên cạnh đó, huyện Sapa cũng tăng cường công tác tuyên truyền để người dân nắm bắt được tình hình, diễn biến phức tạp của thời tiết.
Tuyệt đối không chăn thả ra súc trong những ngày nhiệt độ thấp, thường xuyên kiểm tra, theo dõi sức khỏe và có biện pháp điều trị kịp thời cho gia súc.
Phân công cán bộ về từng thôn bản, phối hợp với chính quyền địa phương.
Hướng dẫn người dân chủ động giữ chữ thức ăn cho đàn gia súc và che chắn kín chuồng trại.

Bệnh tật thì phải xử lý ngay từ ban đầu.
Trâu bò vào cái mùa đông để có đủ sức khỏe. Ngay từ đầu vụ xác định.
Rõ là năm nay thì do cái thời tiết là không khí lạnh cũng về đối với Sapa thì chúng tôi đã chỉ đạo các cấp chính quyền kiện toàn ban chỉ đạo xây dựng kế hoạch phòng chống đói rét.
Hướng dẫn, chỉ đạo và đôn đốc bà con nhân dân thực hiện các biện pháp phòng chống đói rét cho đàn gia súc.
Ví dụ như là dự trữ thức ăn cho gia súc, tận dụng các cái rạ rơm, cây cỏ, các sản phẩm phụ của ngành nông nghiệp để chế biến và dự trữ cho thức ăn.
Trong ngày chọn cái thời điểm nắng ấm nhất.
Thì sẽ cho gia súc ra ngoài vận động khoảng 1-2 tiếng để tránh cái tình trạng cước chân. Đấy cũng là những cái tác động mà để cho giảm cái thiệt hại cho đàn gia súc.
Hiện trên địa bàn huyện Sapa có khoảng 13 con gia súc.
Tới thời điểm hiện tại, đã có trên 80% các hộ dân có chuồng trại kiên cố, bảo đảm an toàn cho gia súc trong mùa đông.
Các hộ còn lại đang được chính quyền chức năng tiếp tục hỗ trợ xây dựng, che chắn kín chuồng trại và hướng dẫn đưa gia súc xuống vùng thấp tránh rét.
Đã thành chu kỳ cứ vào dịp cuối năm.
Là hoạt động buôn lậu lại gia tăng.
Đáng chú ý là năm nay tình trạng gom hàng của những đối tượng buôn lậu trên biển diễn ra sớm hơn và số lượng cũng nhiều hơn.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Hải Phòng, Quảng Ninh. Hơn 70.
Bao thuốc lá có trị giá hơn 2 tỷ đồng bị bắt giữ khi các đối tượng dùng xuồng cao tốc vận chuyển trên vùng biển Hải Phòng, Quảng Ninh.
Tấn phân ure trái phép được vận chuyển bằng xà lan trong đêm trên vùng biển Hải Phòng đã bị lực lượng chức năng cảnh sát biển bắt giữ.
Mét khối dầu đeo được ngụy trang bằng các tàu cá nhằm qua mắt lực lượng chức năng đang thực thi nhiệm vụ trên biển.
Đó chỉ là ba trong tổng số hàng trăm vụ buôn lậu mà giá trị hàng hóa lên đến tiền tỷ hoạt động trên biển đã bị xử lý trong tháng 9, tháng 10 và giữa tháng 11.

Không chỉ xăng dầu mà nhiều mặt hàng tiêu dùng khác cũng được các đối tượng buôn lậu vận chuyển với thủ đoạn tinh vi mới như lợi dụng thời tiết xấu, ngụy trang bằng tàu cá ngư dân.
Đặc biệt, do cuối năm là những tháng gom hàng nên những đối tượng buôn lậu ngoài gia tăng số lần chuyển thì số lượng hàng hóa cũng tăng lên đáng kể. Không ra khỏi một cái quy luật là hàng năm, cứ vào cái dịp cuối năm thì về cái nhu cầu hàng hóa người tiêu dùng trong nước thì bao giờ là cũng tăng lên. Thì do đó thì nhu cầu tăng thì cái nguồn cung là cũng tăng. Thì trong đó là các cái loại tội.
Đặc biệt là buôn lậu và gian lận thương mại ở trên hướng biển là cũng là căn cứ vào cái nhu cầu của thị trường trong nước tăng như thế thì cũng là tìm mọi cách để là gia tăng các cái lợi nhuận.
Không cách nào khác là buôn lậu, gian lận thương mại để nhằm mục đích là trốn thuế, đưa hàng hóa qua biên giới trên bộ rồi trên đường biển để vào xâm nhập vào thị trường trong nước.
Hiện nay, các đối tượng buôn lậu đã hoạt động tinh vi hơn, thậm chí cử nhiều đối tượng để theo dõi lại lực lượng chống buôn lậu.
Tuy nhiên, do nhận định được sự gia tăng hoạt động của các đối tượng buôn lậu, nên lực lượng cảnh sát biển đã tăng cường quân số, cử nhiều mũi trinh sát để nắm bắt tình hình, quyết tâm ngăn chặn và hạn chế tối đa tình trạng buôn lậu trên các vùng biển trước và sau Tết Nguyên đán năm.
Hai 2018. Mới đây, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cho biết sẽ lắp đặt camera giám sát tại 6 trạm điều hành xe buýt nhằm chống những hành vi tiêu cực trong quản lý tại đây.
Sau khi xử lý kỷ luật, đình chỉ công tác một số cán bộ, nhân viên có biểu hiện tiêu cực trong điều hành các trạm xe buýt.
Mới đây, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu Trung tâm Quản lý và Điều hành Vận tải hành khách công cộng đẩy mạnh đầu tư ứng dụng công nghệ thông tin trong kiểm tra, giám sát hoạt động xe buýt.
Trước tiên trong tháng 11, hoàn thành việc lắp đặt camera quan sát tại 6 trạm điều hành xe buýt trên địa bàn. Đồng thời đầu tư hệ thống thông tin hành khách tại các nhà chờ, quản lý hạ tầng, xử lý vi phạm, quản lý trợ giá nhằm đưa ra việc điều hành xe buýt được công khai, minh bạch.
Thống kê cho thấy, từ đầu năm đến nay đã có hơn 230 triệu lượt người đi xe buýt.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ tăng cường trừng phạt tài chính Triều Tiên và Trung Quốc.
Châu Âu lo ngại thế bế tắc chính trị tại Đức.
Ngay sau quyết định từ chức của Tổng thống Zimbabwe Robert Mugabe, khi Quốc hội nước này bắt đầu tiến trình luận tội ông, cộng đồng quốc tế đã lên tiếng hoan nghênh quyết định của vị Tổng thống.
Bộ Ngoại giao Mỹ đã gọi quyết định từ chức của ông Mugabe là một thời khắc và cơ hội lịch sử đối với Zimbabwe.
Theo Washington, con đường phía trước của chính phủ Zimbabwe phải dẫn tới những cuộc bầu cử tự do, công bằng và tôn trọng kiên định với nguyên tắc luật pháp của nước này.
Từ Anh, Thủ tướng Theresa May cho rằng quyết định từ chức của ông Robert Mugabe đã cho quốc gia châu Phi này một cơ hội để tạo ra một con đường mới, tái thiết nền kinh tế Zimbabwe.
Nước Anh với tư cách là người bạn lâu năm nhất của Zimbabwe sẽ làm tất cả để hỗ trợ nước này.
Tương tự, đại diện cấp cao phụ trách an ninh và đối ngoại của Liên minh châu Âu EU.
Bà Federica Mogherini cũng kêu gọi một giải pháp tôn trọng mong muốn của người dân Zimbabwe vì một tương lai tươi sáng và thịnh vượng hơn.
Còn tại Zimbabwe, người dân đã đổ ra đường để thể hiện niềm vui mừng.
Trong khi đó, tư lệnh quân đội Zimbabwe Constantino Chiwenga đã kêu gọi tất cả các đảng phái chính trị kiềm chế và tuân thủ luật pháp.
Theo kế hoạch, trong vòng 48 giờ kể từ khi ông Mugabe từ chức, cựu phó tổng thống Emmerson Mnangagwa sẽ tuyên thệ nhậm chức.
Và đảm đương phần còn lại trong nhiệm kỳ của ông Mugabe cho đến khi diễn ra cuộc tổng tuyển cử, theo kế hoạch sẽ phải được tổ chức vào tháng 9 năm 2000.
Chính phủ Mỹ thông báo sẽ áp đặt trừng phạt mới nhằm vào một loạt thực thể của Trung Quốc và Triều Tiên.
Do các thực thể này có liên quan tới các hoạt động tài chính hỗ trợ Triều Tiên thực hiện chương trình hạt nhân và tên lửa.
Biện pháp trừng phạt mới của Bộ Tài chính Mỹ nhằm vào một cá nhân Trung Quốc, 13 thực thể Trung Quốc và Triều Tiên cùng.
Do các công ty vận tải Triều Tiên sở hữu.
In a statement on Tuesday, Treasury Secretary Steven Mnuchin said the new pressure and isolate the regime from external sources of trade and revenue. Theo Bộ Tài chính Mỹ, các biện pháp trừng phạt mới nhằm vào hoạt động giao dịch thương mại trị giá hơn 750 triệu đô la Mỹ giữa Trung Quốc và Triều Tiên.
Ngay sau động thái trên, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đã dẫn lời nhà lãnh đạo Kim Jong-un trong chuyến thăm thị sát một tổ hợp sản xuất công nghiệp.
Khẳng định các lệnh trừng phạt này không thể khiến Bình Nhưỡng thay đổi quan điểm của mình về chương trình hạt nhân và tên lửa.
Nền chính trị của nước Đức được đánh giá là ổn định, nhưng lại xảy ra thất bại lớn của Thủ tướng Angela Merkel trong việc đàm phán thành lập chính phủ liên minh.
Điều này không chỉ là một cú sốc đối với nước Đức mà còn khiến cả châu Âu phải lo ngại.
Ngoại trưởng Ba Lan Witold Waszczykowski bày tỏ quan ngại về thế bế tắc trong thành lập chính phủ mới tại Đức hiện nay có thể tác động tiêu cực tới tình hình quốc tế và ngăn cản những bước tiến định hình lại châu Âu.
Bởi Đức là nền kinh tế lớn nhất, đồng thời có ảnh hưởng chính trị mạnh mẽ tại châu Âu, trong tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO cũng như trên toàn thế giới.
Các nước thành viên trong Liên minh châu Âu EU cũng đều có chung lo ngại, nhưng cũng đã chuẩn bị các phương án hợp tác trước diễn biến mới tại Đức.
Nhất là khi liên minh còn đang chuẩn bị khởi động kế hoạch cải cách đầy tham vọng theo đề xuất của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Bản thân Thủ tướng Đức Angela Merkel cũng phải thốt lên rằng con đường phía trước của nước Đức sẽ bị ảnh hưởng sâu sắc.
Tuy nhiên, Thủ tướng Angela Merkel quyết định không từ chức và sẵn sàng lãnh đạo đảng CDU bước vào một cuộc tổng tuyển cử mới.
Chính phủ Canada cho biết sẵn sàng tiếp nhận dòng người tị nạn từ Mỹ sang sau khi Washington tuyên bố là sẽ sớm chấm dứt quy chế bảo vệ tạm thời đối với các công dân Haiti đến sống và làm việc tại Mỹ.
Sau trận động đất tàn phá Haiti vào năm 2000.
Bộ An toàn Công cộng Canada cho biết chính phủ nước này đã lên kế hoạch phối hợp với các tỉnh và thành phố trong vấn đề tiếp cận dòng người tị nạn.
Theo hướng vừa đảm bảo tuân thủ mọi quy định của luật pháp Canada, vừa đáp ứng tất cả các nghĩa vụ của Canada theo các công ước quốc tế.
Trước đó, chính phủ Mỹ cho biết sẽ chấm dứt một chương trình nhân đạo cho phép gần 60.000 công dân Haiti được hưởng TPS tại Mỹ.
Đến tháng 7 năm hai nghìn.
Những người Haiti này sẽ phải rời khỏi nước Mỹ hoặc đối mặt với nguy cơ bị trục xuất.
Quyết định của chính quyền Tổng thống Donald Trump đã vấp phải làn sóng phản đối dữ dội của cộng đồng người Haiti và những người bảo vệ người nhập cư.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.